Hiện nay bản thân người tiêu dùng cũng đang dần thay đổi thói quen, hành vi mua sắm, chuyển sang kênh trực tuyến.
Vì vậy, nhiều đơn vị cũng đã nhanh chóng chuyển đổi mô hình, kết nối với các ứng dụng giao hàng trực tuyến.
Ứng dụng gọi đồ ăn để đáp ứng yêu cầu của tình hình dịch.
Tiếp tục chương trình là các tin tức an ninh kinh tế.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa có kết luận điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố ba đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức. Ba đối tượng bị đề nghị.
công an tỉnh đồng nai vừa có kết luận điều tra chuyển viện kiểm soát nhân dân cung cấp
Thành phố Biên Hòa cho Phạm Trí Thành ở tp hcm với giá 4 tỷ đồng.
Số tiền lừa đảo được các đối tượng đem chia nhau tiêu xài.
Sau đó đem toàn bộ hồ sơ, giấy tờ giả đưa đi tiêu hủy.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ cả ba đối tượng, thu giữ số tiền 1 tỷ 393 triệu đồng.
Riêng số tiền hơn 2,6 tỷ đồng, Trang và Nga khai nhận đã đem đi trả nợ nhóm cho vay nặng lãi.
Ở thành phố Hải Phòng và một số người khác. Thưa quý vị và các bạn.
Như truyền hình ANTV đã đưa tin, mới đây Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã đấu tranh triệt phá sản giao dịch tiền ảo theo phương thức đa cấp biến tướng lừa đảo.
Các đối tượng đã sử dụng những chiêu thức, thủ đoạn tinh vi để lôi kéo người tham gia bỏ tiền.
Vào những mô hình như thế này nhằm chiếm đoạt tài sản.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự do phóng viên ANTV thực hiện.
Đối tượng Nguyễn Thế Dương, trú tại Cầu Giấy, Hà Nội, là người trực tiếp tổ chức điều hành hoạt động.
Của sàn hitotion.net. Qua công tác đấu tranh, đối tượng khai nhận từ tháng 6 năm 2020 đã nhờ.
Nguyễn Văn Quyền, trú tại Gia Lâm, Hà Nội, thiết lập sàn giao dịch ngoại hối hittoxin.net.
Các đối tượng đã lập ra một website được mô phỏng giống các sàn quốc tế.
Tuy nhiên, các đối tượng có thể can thiệp vào các lệnh giao dịch, tự ý điều khiển thắng thua. Viết một cái website giống như cái website mẫu đấy cho Dương với cái giá là Dương giao khoảng 5.000 đô.
Website đấy có tính năng là can thiệp được vào là kết quả của người chơi, là can thiệp được vào kết quả lên hoặc xuống của các cặp tiền trong thời gian là 60 giây. Sàn giao dịch này sử dụng chế độ chơi tự động để đặt lệnh thay cho việc khách hàng tự giao dịch.
Tham gia đặt cược theo tỷ lệ giá lên là màu xanh, xuống là màu đỏ của các cặp tiền điện tử trong khoảng thời gian 30 giây.
Nếu dự đoán đúng thì được hưởng 95% tiền đặt cược, còn dự đoán sai sẽ mất toàn bộ số tiền, giống như hình thức đánh bạc, với lãi suất được các đối tượng cam kết từ 6 đến 15% trên tháng.
Trong vòng 100 ngày, người chơi có thể rút gốc và lãi.
Khi người chơi giới thiệu người chơi mới tham gia thì được hưởng 1,5% tiền hoa hồng.
Tiền người dưới nuôi người trên ạ. Và đi khi mà thời gian nhất định là khi cái quỹ đấy được trả cho những người trên với lãi rất cao rồi mà không để gồng trả cho người dưới được nữa thì em sẽ cho âm âm bốt để nhằm chiếm đoạt số tiền còn lại của nhà đầu tư và nhằm hoặc là nhằm để cho nhà đầu tư nó thì hợp lý, thua thì hợp lý, nó có thắng có thua.
Liên hệ giao dịch với người đầu tư với các đối tượng thì là liên hệ qua không gian mạng internet, nên những thông tin về đối tượng, về các nội dung khác thì hầu như những người đầu tư không biết.
Đây là những cái phương thức thủ đoạn mới mà đẩy người đầu tư vào cái thế là bị động.
Rất ít các thông tin về đối tượng.
Tại Hải Phòng, cơ quan công an làm rõ có hơn 30 người đã đầu tư tổng số tiền 16,1 tỷ đồng trên sàn hittoxin.net.
Ngoài ra, hiện nay trên cả sàn hittoxin.net có gần 1.000 người tham gia, với tổng số dư hiện tại của nhà đầu tư tại thời điểm kiểm tra là hơn 15 tỷ đồng.
Tại Việt Nam, luật pháp chưa công nhận các loại tiền ảo, tiền kỹ thuật số.
Và chỉ có Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các tổ chức tín dụng mới được cấp phép.
Hoạt động giao dịch ngoại hối và các sàn giao dịch ngoại hối trên không gian mạng ở Việt Nam hiện nay đều không được cấp phép.
Những người dân tham gia đầu tư tiền vào các sàn giao dịch ngoại hối thì sẽ rơi vào bẫy của các đối tượng thiết lập ra các cái sàn giao dịch ngoại hối trên không gian mạng.
Trái phép như vậy để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Việc các đối tượng sử dụng sàn giao dịch trên không gian mạng để chiếm đoạt tài sản của những người đầu tư là phương thức thủ đoạn.
Vấn đề phức tạp mới phát sinh xảy ra ở một số tỉnh, thành phố lớn hiện nay gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Thông qua việc triệt phá thành công ổ nhóm tội phạm trên đã góp phần đảm bảo chính sách tiền tệ của nhà nước, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Lít dầu đeo trái phép vừa bị lực lượng cảnh sát biển bắt giữ tại khu vực biển cách Tây Bắc đảo Thổ Chu, Kiên Giang khoảng 26 hải lý.
Trước đó vào ngày 29 tháng 6 năm.
Hai mươi, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Gia Lai.
Vào lúc 17 h ngày 14 tháng 7, tổ công tác đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện tàu vỏ gỗ số hiệu KG 95945 TS có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên tàu có bốn thuyền viên không có giấy chứng chỉ chuyên môn hành nghề.
Ông Đàm Thanh Hoài, quê quán An Biên, Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 50 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Thuyền trưởng khai nhận.
Toàn bộ số dầu trên được thu mua từ tàu không có số hiệu trên biển và vận chuyển cho tiêu thụ cho các tàu cá thì bị lực lượng chức năng cảnh sát biển bắt giữ.
Thưa quý vị, trước vấn nạn hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng ngày càng gia tăng, tinh vi và phức tạp ở tất cả các lĩnh vực ngành nghề sản xuất kinh doanh.
Trung tâm Công nghệ chống hàng giả Việt Nam đã tổ chức công bố.
Công nghệ BG trong cuộc công cuộc chống hàng giả qua công nghệ.
Công nghệ BG là sản phẩm chống hàng giả, tích hợp nhiều công nghệ hiện đại như mã vạch nén, blockchain, AI, cho phép người dùng dễ dàng sử dụng công nghệ trên điện thoại thông minh.
Quét mã vạch qr của sản phẩm thông qua hệ thống camera điện thoại.
Việc ra mắt công nghệ BG hứa hẹn sẽ phục vụ tốt cho công tác quản lý thị trường, ngăn ngừa hàng giả, hàng nhái.
Cũng trong sự kiện này, cơ quan xác lập kỷ lục Việt Nam đã xác lập kỷ lục công nghệ.
Chống hàng giả BG, chống hàng giả 4 duy nhất tại Việt Nam.